Bộ Giao thông Vận tải vừa cho biết là theo kế hoạch được chính phủ chấp thuận thì vào ngày 30 tháng 9 tới đây sẽ đồng loạt khởi công ba đoạn cao tốc là Bắc Nam chuyển từ đầu tư BOT sang đầu tư công.
Hiện các bước mở hồ sơ chọn nhà thầu thi công đã cơ bản hoàn thành, đủ điều kiện khởi công vào ngày 30 tháng 9.
Trước mắt mỗi dự án sẽ khởi công một gói thầu xây lắp trước, các gói còn lại sẽ phấn đấu để khởi công vào trung tuần tháng 10.
Ba đoạn cao tốc Bắc Nam chuyển sang đầu tư công chuẩn bị được khởi công xây dựng gồm Mai Sơn quốc lộ 45, Vĩnh Hảo Phan Thiết, Phan Thiết Dầu Giây.
Đây là những đoạn tuyến được chuyển đổi với mục tiêu để dùng vốn ngân sách kích thích nền kinh tế trong bối cảnh ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.